Đặc biệt là trong công tác giảm nghèo, nâng cao đời sống cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Huyện Hàm Yên có thế mạnh về cây ăn quả có múi và đặt mục tiêu xây dựng vùng cây ăn quả tập trung chất lượng cao.
Do đó, hơn 200 mô hình dân vận khéo được các tổ chức hội đăng ký đều hướng hội viên và người dân.
Mạnh dạn chuyển đổi phần diện tích kém hiệu quả của gia đình sang trồng cây ăn quả.
Trước hết là như được coi là tập huấn các cái lớp kỹ thuật.
Về trồng cấy và chăm sóc như cái cây có múi hoặc là được coi là các cái chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Rồi thì có xây dựng được các cái tem nhãn cho sản phẩm và có được những cái lợi thế.
Tức là đưa được cái sản phẩm của chúng tôi là vào các cái siêu thị và các cái tiếp cận với các cái doanh nghiệp.
Để tiêu thụ sản phẩm.
vài trăm triệu trong một năm thực hiện
Không chỉ thông qua các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ đảng viên ở Tuyên Quang cũng đăng ký.
Nhiều mô hình dân vận khéo cá nhân, phát triển kinh tế tại hộ gia đình.
Từ đó đem kinh nghiệm hiểu biết của mình tuyên truyền vận động người dân trong thôn xóm cùng làm theo.
Tôi nhận thấy là với cái vai trò là người đảng viên và cán bộ thì tôi về mặt quan điểm.
Thì tôi thấy cái.
Thổ nhưỡng, cái khả năng cái đất đai của địa phương, đặc biệt là của gia đình sẵn có.
Thì tôi cũng đã mạnh dạn và tìm hiểu để đưa cây loại cam giống mới vào sản xuất.
Để tăng thêm thu nhập cho gia đình và cùng vận động nhân dân để cùng nhau tổ chức trồng.
Để có cái thu nhập cho gia đình và cho xã hội.
Trước kia khi mà những cái mô hình phát triển kinh tế chưa được phát triển sâu rộng ấy.
Thì là cái việc tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện phát triển kinh tế cũng gặp khá nhiều khó khăn.
Vai trò tiên phong gương mẫu của đảng viên là trong quá trình tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Trong phát triển kinh tế là thường xuyên là phải đi đầu.
Nên là khi mà nhân dân thấy đảng viên thực hiện thì là cũng.
Nhân dân thì thấy được thì cũng noi theo.
Các mô hình dân vận khéo do các tổ chức chính trị xã hội và cán bộ đảng viên khởi xướng.
Đã hỗ trợ người dân trong tập huấn, chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Nhất là hỗ trợ cho đoàn viên, hội viên và nhân dân tiếp cận được với các nguồn vốn vay.
Từ ngân hàng chính sách xã hội, ngân hàng nông nghiệp và các nguồn quỹ của các tổ chức hội.
Để hỗ trợ hội viên phát triển kinh tế.
Thông qua đó, các hộ gia đình khó khăn đã từng bước thay đổi tập quán sản xuất lạc hậu.
Nhỏ lẻ sang sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Giúp các hộ nghèo áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật vào sản xuất chăn nuôi theo nhóm.
Việc nhân rộng những mô hình dân vận khéo trong phát triển kinh tế đã đạt được hiệu quả cao.
Nâng cao đời sống nhân dân và góp phần vào giảm nghèo.
Cũng như là cải thiện đời sống nhân dân ở nông thôn.
Huy động được cái sự đóng góp của nhân dân để phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Và xây dựng.
Các công trình đường giao thông nông thôn, đường nội đồng gắn với vùng sản xuất hàng hóa.
Đến nay đã có hơn 60% số hộ nghèo ở Tuyên Quang tham dự dự án thoát nghèo.
Thông qua triển khai các mô hình dân vận khéo về kinh tế.
Bà con các dân tộc nhận thức rõ vai trò, trách nhiệm của bản thân.
Từ đó, chủ động và nỗ lực vươn lên trong phát triển kinh tế.
Thoát nghèo bền vững, phấn đấu đến năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh giảm xuống còn 12.